Thưa quý vị, trong thời gian qua, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng.
Cụ thể là Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực không ít đại án tham nhũng.
Các vụ án kinh tế lớn đã được điều tra khám phá, được nhân dân cả nước ủng hộ tin tưởng tuyệt đối.
Vào quyết tâm của Đảng và Nhà nước ta trong công cuộc phòng chống tham nhũng và tiêu cực.
Và lực lượng công an nhân dân luôn là một trong những lực lượng nòng cốt phát huy tinh thần.
Chủ động quyết liệt của mình trong cuộc chiến với tội phạm tham nhũng, các vi phạm về kinh tế.
Tháng 12 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án và khởi tố bị can.
Đối với một số cá nhân tại công ty Việt Á với nhiều tội danh.
Trong đó có vi phạm nâng khống giá bộ kit xét nghiệm COVID-19 và đưa hối lộ.
Liên tiếp trong những ngày tháng 12, cơ quan điều tra Bộ Công an đã điều tra, khám phá.
Khởi tố nhiều cán bộ tại CDC một số địa phương, đồng thời tiếp tục khẩn trương tiến hành điều tra mở rộng.
Cũng trong tháng 12 năm 2021, Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực đã đưa vụ án này vào diện theo dõi chỉ đạo.
Đến thời điểm hiện tại, với sự nỗ lực không ngừng nghỉ, tinh thần chủ động, quyết liệt.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ những hành vi và các cá nhân vi phạm, tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Cái đại án lớn như là cái vụ Việt Á, trong vòng rất ngắn thôi ạ, chúng ta đã làm gần như toàn bộ một cái vụ đại án như vậy. Liên quan 63 tỉnh thành chứ không phải không ạ, rất nhiều cơ quan ở trung ương và trong thành.
Trong vòng 2-3 tháng, lực lượng công an về cơ bản đã thụ lý xong vụ án.
Thì tôi muốn nói là cái lực lượng công an ta sau đại hội 3 đã vào cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Với một tinh thần mới, quyết tâm hơn, quyết liệt hơn, nhanh chóng hơn.
Vụ Việt Á, tôi gọi tắt như vậy, đụng chạm đến sinh mệnh, số phận của toàn dân.
Nếu không có lực lượng công an nhân dân.
Trực tiếp là lực lượng điều tra phá án, chúng ta sẽ không có những kết quả mà Ủy ban Kiểm tra Trung ương mới đây công bố.
Đây chỉ là một trong những vụ án lớn được cơ quan công an điều tra khám phá thời gian gần đây.
Mới đây nhất, vụ thao túng thị trường chứng khoán của Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Tập đoàn FLC hay Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng.
Bị khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đều là những đại án kinh tế lớn được lực lượng công an khẩn trương điều tra khám phá. Thì tôi thấy là cái quyết tâm chính trị của công an dân, mà sự chỉ đạo trực tiếp của Đảng ủy Công an Bộ chí Bộ trưởng, đúng với tinh thần chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, tức là không có vùng cấm. Cuộc đấu tranh này không ngưng nghỉ và làm quyết.

Bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ nhân dân.
Đến thời điểm hiện tại, cơ quan điều tra của Bộ Công an đang tiếp tục đẩy mạnh, mở rộng các vụ đại án kinh tế tham nhũng.
Đặc biệt là những vụ án trong diện theo dõi của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Góp phần xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, đảm bảo an ninh kinh tế, góp phần hiệu quả trong công cuộc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.